Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết trong ngày 15 tháng 8, nước ta có 5.519 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh COVID-19.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 102.504 ca.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 607 trường hợp nặng và nguy kịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau hơn một tháng tiếp nhận các ca nhiễm COVID-19, tính đến chiều ngày hôm qua 15 tháng 8.
Tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi và xuất viện tại Bệnh viện Giã chiến số 6 lên tới gần 6.000 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h 15 tháng 8 đến 6 h ngày 16 tháng 8, thủ đô ghi nhận 20 ca mắc mới.
Trong đó có 2 ca phát hiện tại cộng đồng và 18 ca phát hiện trong khu cách ly.